Văn bản hướng dẫn xử lý đối với các trường hợp đã có kết luận của cơ quan có thẩm quyền về việc thay đổi điểm thi.
Thủ tướng Chính phủ cũng nghiêm khắc phê bình các địa phương đã để xảy ra sai phạm trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo kiểm điểm làm rõ trách nhiệm ban chỉ đạo thi cấp tỉnh, các tổ chức cá nhân có liên quan và xử lý theo quy định.
Còn tại Ninh Thuận, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Phạm Đức Hạnh, sinh năm 1970, liên quan đến vụ án vi phạm các quy định về bồi thường, hỗ trợ, tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh, tháng 8 năm 2017, Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận có quyết định phê duyệt cho công ty cổ phần đầu tư năng lượng xây dựng thương mại Hoàng Sơn.
Thực hiện dự án nhà máy điện mặt trời với diện tích là 80 ha tại tiểu khu 110 xã Mỹ Sơn, huyện Ninh Sơn.
Toàn bộ diện tích đất dự án có nguồn gốc là đất rừng do nhà nước quản lý.
Với vai trò là cán bộ địa chính xã, Phạm Đức Hạnh đã thiếu tinh thần trách nhiệm để 8 hộ dân vào lấn chiếm và trồng cây trên đất dự án.
Đồng thời tham mưu cho lãnh đạo và cơ quan chức năng xác nhận nguồn gốc, thời điểm sử dụng 82.000 m2 đất dự án cho 8 hộ dân sai quy định.
Dẫn đến việc nhà nước phải hỗ trợ tiền về đất, hoa màu, cây trồng trên đất.
Việc làm trên đã gây thiệt hại về ngân sách của nhà nước và ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự của địa phương.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế vừa gửi công văn khẩn yêu cầu Sở Y tế Tp Hcm xác minh thông tin đường dây sản xuất thuốc ho bẩn trên địa bàn.
Theo công văn, để có thông tin xử lý vụ việc và đảm bảo an toàn cho người sử dụng.
Cục Quản lý Dược yêu cầu Sở Y tế Tp Hcm phối hợp với các cơ quan chức năng kiểm tra xác minh nội dung được phản ánh và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm nếu có.
Đồng thời báo cáo kết quả thực hiện về Cục Quản lý Dược trước ngày 27 tháng 8 để báo cáo lãnh đạo bộ.
Trước đó, trong các ngày 13 và 14 tháng 8, Đài Truyền hình Việt Nam đã phát sóng phóng sự phát hiện đường dây sản xuất thuốc ho bẩn.
Trên nhãn sản phẩm có ghi các thông tin viên gelatin Eucalypto do công ty trách nhiệm hữu hạn Hotel Students ở số 46A Thạnh Lộc 26, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh sản xuất.
Theo phản ánh của nhóm phóng viên thì nguyên liệu để sản xuất các sản phẩm trên chỉ là dầu ăn và phẩm màu.
Khi kiểm tra trên website của Cục An toàn Thực phẩm đều không thấy tên công ty sản xuất và tên sản phẩm đạt chuẩn an toàn.
Được biết là công ty này đã từng bị Ban Quản lý An toàn thực phẩm Tp Hcm lập biên bản vi phạm hành chính.
Và ra quyết định xử phạt số tiền là 114.500.000 đồng cho các hành vi vi phạm về an toàn thực phẩm.
Liên quan đến vụ cần cẩu trục cao hàng chục mét bị tuột cáp khiến cho vật liệu xây dựng rơi xuống làm sập nhà điều hành.
Tại công trình xây dựng ở đường Mễ Trì, Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Mễ Trì cho biết, cơ quan chức năng sẽ đình chỉ mọi hoạt động của công trình này để rà soát về vấn đề an toàn.
Theo báo cáo của công an phường Mễ Trì cung cấp, khoảng 10 giờ 30 phút sáng ngày hôm qua.
Tại dự án tổ hợp văn phòng thương mại dịch vụ nhà trẻ và căn hộ, phường Mễ Trì, Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Do công ty cổ phần đầu tư và sản xuất Thái Dương làm chủ đầu tư đã xảy ra vụ tai nạn lao động, dù không có nạn nhân nào tử vong.
Tuy nhiên, ông Hứa Đức Minh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Mễ Trì khẳng định.
Ubnd quận Nam Từ Liêm đã chỉ đạo phường phối hợp với các đơn vị chức năng.
Tiến hành đình chỉ toàn bộ công trình của dự án trên để rà soát lại vấn đề an toàn.
Trước thông tin phản ánh về việc thiếu sách giáo khoa tại một số nhà sách trên địa bàn Hà Nội.
Đại diện Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam cho biết, đơn vị đã thành lập các đoàn giám sát.
Việc phát hành sách giáo dục tại các địa phương trong cả nước.
Bảo đảm không để xảy ra thiếu sách, sốt sách, lập nguồn sách giáo khoa dự phòng.
Để có thể kịp thời phục vụ học sinh ở một số địa phương trong trường hợp xảy ra thiên tai hay lũ lụt.
Tính đến ngày 15 tháng 8 năm 2018, Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam đã phát hành.
Trên 100 triệu bản sách giáo khoa, đạt 102% kế hoạch.
Bên cạnh đó, Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam tiếp tục thực hiện chủ trương của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Vận động học sinh sử dụng sách giáo khoa cũ, quyên góp sách giáo khoa cũ tặng học sinh nghèo.
Học sinh có hoàn cảnh khó khăn, tặng sách cho thư viện trường học, cho tủ sách giáo khoa dùng chung.
Với việc phối hợp nhiều giải pháp đồng bộ, đến thời điểm này, về cơ bản.
Việc phục vụ sách giáo khoa cho học sinh trên cả nước đón năm học mới đã đầy đủ, đồng bộ và kịp thời.
Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam đảm bảo không có học sinh nào phải bỏ học vì thiếu sách giáo khoa.
Tuy nhiên năm nay do có sự đột biến về số lượng học sinh ở một vài địa phương.
Trong đó có Hà Nội, nên ở một vài cửa hàng bán sách giáo khoa nhỏ lẻ có hiện tượng thiếu sách giáo khoa tạm thời.
Theo thông tin từ Viện Huyết học Truyền máu Trung ương thì tại Hà Nội và nhiều địa phương trong cả nước.
Nhiều bệnh nhân cần truyền nhóm máu O đang phải mòn mỏi chờ máu.
Tại Việt Nam, gần 50% dân số có nhóm máu O nên số lượng bệnh nhân cần truyền nhóm máu O luôn cao hơn so với các nhóm máu khác.
Trong những ngày qua, do ảnh hưởng của mưa bão tại nhiều địa phương.
Nên nhiều đơn vị đã phải hoãn hoặc là không thể lập kế hoạch tổ chức hiến máu.
Đó cũng là một trong những nguyên nhân khiến tỷ lệ nhóm máu O giảm nghiêm trọng.
Tình trạng khan hiếm nhóm máu O cũng xảy ra tại nhiều địa phương trong cả nước như là Tuyên Quang, Thanh Hóa, Bình Định, Lâm Đồng.
Nhiều bệnh nhân phải mòn mỏi chờ máu.
Một số bệnh viện tại Hà Nội đã phải vận động người nhà bệnh nhân có nhóm máu O tham gia hiến máu.
Hiện các cơ sở y tế kêu gọi những người nhóm máu O tích cực tham gia hiến máu ngay.
Đặc biệt là khi các lịch hiến máu ngay trước và sau kỳ nghỉ lễ ngày 2 tháng 9 giảm.
Thưa quý vị, hiện tại có một bộ phận giới trẻ tìm đến ma túy đá như là một thú vui.
Một cách để thoát khỏi những khó khăn trong cuộc sống hiện thực.
Tuy nhiên, chất gây nghiện này lại là tác nhân gây ra những hệ lụy kinh hoàng.
Vâng, điển hình như là thời gian gần đây trên các phương tiện vận tải xe khách, tàu cao tốc.
Xuất hiện tình trạng hành khách ngáo đá, quậy phá, tấn công hành khách.
Hay là xuống biển khi tàu cao tốc đang chạy.
Những sự việc như vậy đang gây lo lắng cho các phương tiện vận tải hành khách.
Gây mất trật tự an toàn giao thông. Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Quảng Ngãi.
Mới đây, chuyến tàu cao tốc từ cảng Sa Kỳ ra đảo Lý Sơn được một phen kinh hoàng.
Khi tàu đang chạy giữa biển.
Hai hành khách là Phạm Văn Hưởng, 23 tuổi và Nguyễn Tấn Quý, 22 tuổi.
Đều trú ở xã An Vĩnh, huyện đảo Lý Sơn, lên cơn ngáo đá nhảy xuống biển.
Kiểm tra trên người hai đối tượng, phát hiện nhiều bịch ma túy cỏ Mỹ.
Lúc đầu thì anh này vẫn bình thường, nhưng mà sau đó thì anh.
cũng trong ngày đầu tháng tám vừa qua suốt một trăm linh km xe khách biển số mười tám b mười bốn
Cũng trong ngày đầu tháng 8 vừa qua, suốt 100 km xe khách.
Biển số 18B 11454 chạy từ tỉnh Nam Định vào thành phố Hồ Chí Minh.
Bị đối tượng ngáo đá Nguyễn Duy Thiện, 18 tuổi, ở thành phố Hồ Chí Minh.
La ó dùng dao cắt tay, cởi quần, đâm đầu vào kính chắn gió xe.
Và tấn công hành khách trên xe.
Vụ việc gây lo sợ cho khách hàng và nhà xe.
Sự việc chỉ kết thúc khi xe đến địa phận huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Được công an huyện Đức Phổ kịp thời khống chế đối tượng Thiện.
Nó lên thì nó bình thường giống như là người mình, nhưng mà kiểu nó hết thuốc.
Bắt đầu nó bị.

Nó lao ra cửa này, bọn em phải ngồi coi.
Điều đáng nói là các đối tượng ngáo đá không chỉ có hành vi gây nguy hiểm.
Cho chính bản thân mình mà còn gây họa cho người khác.
Việc hành khách bị đe dọa, tấn công trên các phương tiện vận tải.
Đang lưu thông là vô cùng nguy hiểm.
Tình trạng mà những trẻ mà nó có sử dụng ma túy nó gây cái vấn đề.
Những gây mất trật tự an toàn.
Hiện tượng những trường hợp người ta còn ngáo đá.
Nó mất rối loạn nhận thức, nó gây ảo giác hoang tưởng vân vân.
Hầu hết cái ma túy mới, ma túy mà như là đá, methamphetamine hay là cái cỏ.
Là nó gây cái ảo giác hoang tưởng rất là rầm rộ, rất dữ dội.
Ma túy đá đã đang hủy hoại một bộ phận không nhỏ thanh thiếu niên.
Khi dính vào ma túy.
Những vụ việc mà các đối tượng này gây ra mỗi lúc một nghiêm trọng.
Và nguy hiểm hơn.
Vì thế việc ngăn chặn xử lý đối tượng ngáo đá nói chung.
Trong đó có những đối tượng là hành.
Khách trên các phương tiện giao thông vận tải.
Càng cần phải có những giải pháp đối phó kịp thời.
Như vậy, tính mạng hành khách cũng như phương tiện.
Mới thật sự được đảm bảo an toàn.
Thưa quý vị, chúng ta đã cùng trải qua một nửa thời lượng.
Của bản tin An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Ngay sau đây thì Sáng Phương Nam sẽ tiếp tục hành trình.
Với những thông tin về văn hóa xã hội.
Xin mời trường quay phía Nam.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Hoàng Trí rất vui được gặp lại quý vị và các bạn.
Trong bản tin sáng phương Nam ngày hôm nay.
Mở đầu cho bản tin sẽ là những cập nhật.
Về thông tin giao thông đáng chú ý.
Đường Trần Văn Dầu đoạn qua địa bàn.
Của huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh có diện tích nhỏ hẹp.
Tuy nhiên thì phương tiện tải trọng lớn qua lại.
Với mật độ dày đặc đã khiến cho trật tự an toàn giao thông.
Tại đây luôn phức tạp.
Mới đây vào ngày 20 tháng 8 thì khu vực này lại xảy ra.
Một vụ tai nạn khiến cho hai cha con bị thương vong.
Khoảng 11 giờ trưa ngày 20 tháng 8.
Ông Lê Chí Thành, 39 tuổi, ngụ tỉnh Long An.
Cùng con gái Lê Kim Ngân 16 tuổi.
Đi thăm người thân tại thành phố Hồ Chí Minh về.
Khi qua địa chỉ 3A52 đường Trần Văn Dầu.
Huyện Bình Chánh, tp hcm.
Ông Thành đánh lái tránh một chiếc xe dừng đậu bên đường.
Cùng lúc này xe tải biển số Tây Ninh lao tới.
Để ép xe ông Thành vào giữa khiến ông Thành.
Tử vong trên đường đến bệnh viện.
Riêng con gái ông Thành bị thương nặng.
Người dân cho biết mặt đường Trần Văn Dầu.
Đoạn qua địa bàn huyện Bình Chánh có diện tích nhỏ hẹp.
Chỉ có hai làn đường.
Trong khi đó lượng phương tiện lưu thông đông đúc.
Khiến khu vực này thường xuyên ủng tắc.
Có tai nạn giao thông gây bức xúc cho người dân.
Mới đây, Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh vừa phát đi một thông báo.
Cảnh báo tới người dân về hình thức lừa gạt.
Của một đối tượng để người dân có thể phòng hờ.
Và cảnh giác tránh ra thiệt hại những không mong muốn.
Theo thông báo trên website của Bảo hiểm xã hội tp hcm.
Hiện đang có một cá nhân tự xưng tên Ngọc.
Làm ở phòng tổng hợp bảo hiểm xã hội thành phố.
Liên hệ với các đơn vị mời mua tài liệu.
Về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm xã hội tp hcm chính thức thông báo.
Đến các đơn vị.
Bảo hiểm xã hội tp hcm không có chủ trương bán tài liệu.
Về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Và cũng không có nhân viên nào tên Ngọc.
Làm ở phòng tổng hợp như thông tin nói trên.
Do đó, các cá nhân tổ chức cần đề phòng.
Khi gặp trường hợp trên để tránh bị lừa đảo.
Hoặc thiệt hại không đáng có.
Chuyển sang những thông tin về kinh tế và tiêu dùng.
Mặc dù trong tháng 7 âm lịch.
Vốn là thời gian được nhiều người kiêng cử.
Việc mua nhà nhưng mà nhu cầu giao dịch.
Về nhà đất, đặc biệt là đối với.
Khu biệt thự, nhà phố hiện nay vẫn.
Duy trì ở mức độ cao.